Vụ cháy quán karaoke trên phố Trần Thái Tông, quận Cầu Giấy, Hà Nội xảy ra vào chiều ngày 1 tháng 11.
Lực lượng chức năng cho biết có tất cả 13 người đã tử vong trong vụ cháy kinh hoàng này.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cho biết.
Tới 21 giờ tối mùng 1 tháng 11, lực lượng chức năng ở hiện trường đã đưa 13 nạn nhân tử vong.
Từ quán karaoke phố Trần Thái Tông ra ngoài.
Nhận được báo cáo về vụ cháy gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Chỉ đạo các lực lượng khẩn trương tìm kiếm nạn nhân.
Công an Hà Nội sớm điều tra nguyên nhân và xử lý nghiêm sai phạm.
Thủ tướng cũng yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội có biện pháp hỗ trợ kịp thời.
Những nạn nhân và thân nhân, chỉ đạo các địa phương tăng cường kiểm tra.
Và kiên quyết đình chỉ hoạt động các quán karaoke, nhà hàng không tuân thủ quy định về phòng cháy chữa cháy.
Thường trực Thành ủy Hà Nội chỉ đạo công an thành phố phối hợp với các lực lượng chức năng.
Nhanh chóng khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân dẫn đến vụ cháy.
Trước đó, vào khoảng 14 h ngày 1 tháng 11, quán karaoke tại số 68 Trần Thái Tông bất ngờ bốc cháy.
Rồi lan nhanh sang ba căn nhà xung quanh. Sau 7 tiếng đồng hồ dập lửa, lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Mới khống chế được vụ hỏa hoạn, đồng thời phát hiện 13 nạn nhân đã tử vong.
Mặt tiền bốn ngôi nhà cao khoảng 8 tầng bị thiêu dụi hoàn toàn.
Nhiều tài sản như xe máy và ô tô bị hư hỏng nặng.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra làm rõ.